Thưa quý vị, ngày 22 tháng 4, đối thoại giữa Tổng thư ký ASEAN Kao Kim Hourn với thanh niên các nước ASEAN đã được tổ chức.
Với chủ đề Thanh niên ASEAN, tương lai ASEAN, vai trò của thanh niên trong việc định hình tương lai ASEAN.
Đây là hoạt động mở màn nằm trong khuôn khổ Diễn đàn Tương lai ASEAN năm 2024 diễn ra vào ngày 23 tháng
Tại buổi tọa đàm, Tổng thư ký ASEAN Kao Kim Hourn khẳng định dưới sự chủ trì của Indonesia.
Tuyên bố của các nhà lãnh đạo ASEAN về xây dựng tầm nhìn cộng đồng ASEAN sau năm 2025 được các nhà lãnh đạo ASEAN thông qua nêu rõ.
Vai trò không thể thiếu của thanh niên ASEAN trong nỗ lực xây dựng cộng đồng cần được bảo tồn và phản ánh trong tầm nhìn năm 2025 của cộng đồng ASEAN.
tổng thư ký asean tin tưởng các ý kiến của các nhà lãnh đạo asean
Tưởng, hiểu biết về góc nhìn của các bạn trẻ có giá trị to lớn cho sự phát triển hơn nữa của khu vực ASEAN.
Sự cống hiến không ngừng nghỉ của thanh niên ASEAN mở ra con đường hướng tới một cộng đồng ASEAN sẵn sàng cho tương lai.
Buổi đối thoại đã phản ánh tiếng nói, khát vọng và ý tưởng của thanh niên cần được lắng nghe, công nhận và tích hợp vào các quy trình ra quyết định của các nhà lãnh đạo ASEAN.
Thông qua đó bảo đảm rằng các chính sách chiến lược và các sáng kiến của khu vực bao hàm đáp ứng được nhu cầu và nguyện vọng của thanh niên.
Đồng thời, thanh niên ASEAN có thể thể hiện vai trò của mình bằng việc tham gia với các hoạt động xã hội.
Đóng góp ý kiến vào giải pháp xây dựng cho tương lai ASEAN thông qua các diễn đàn đối thoại, chương trình giao lưu.
Cả bằng hình thức trực tiếp và trực tuyến do quốc gia sở tại và Ban thư ký ASEAN tổ chức.
Ngày 22 tháng 4, 20 doanh nghiệp có văn hóa đọc tốt vừa được vinh danh trong khuôn khổ của các hoạt động bế mạc Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam lần thứ 3 năm 2024.
Khẳng định tầm quan trọng của sách đối với việc nâng cao kiến thức, kỹ năng và lan tỏa niềm đam mê đọc sách với người lao động trong doanh nghiệp.
Ngày 22 tháng 4 năm 2024, Sở Thông tin và Truyền thông đã phối hợp với tạp chí Doanh nhân Sài Gòn và các đơn vị.
Xét chọn và tuyên dương 20 doanh nghiệp có văn hóa đọc tốt năm 2024.
Qua đó góp phần phát triển văn hóa đọc trong doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Và giữ gìn vị trí thành viên của mạng lưới thành phố học tập toàn cầu.
Của thành phố Hồ Chí Minh vừa được UNESCO công nhận. Đại diện Sở Thông tin và Truyền thông cho biết, các doanh nghiệp được tuyên dương có văn hóa đọc tốt năm 2024 đều có tủ sách riêng tại doanh nghiệp.
Các hoạt động đọc sách được triển khai thường xuyên và một số lãnh đạo doanh nghiệp còn tham gia viết sách với nhiều tác phẩm hay và có giá trị cho cộng đồng.
Tỉnh Lâm Đồng bắt đầu triển khai thực hiện đề án phát triển các vùng rau an toàn tập trung.
Bảo đảm truy xuất nguồn gốc gắn với chế biến và thị trường tiêu thụ.
Mục tiêu đặt ra đến năm 2030, toàn tỉnh Lâm Đồng sẽ đạt diện tích canh tác rau khoảng 30.000 ha với sản lượng từ 3,8 cho đến 4 triệu tấn.
Tỉnh Lâm Đồng sẽ triển khai thực hiện theo hướng ổn định diện tích rau canh tác tại khu vực thành phố Đà Lạt và vùng phụ cận.
Phát triển mở rộng diện tích sản xuất rau tại các huyện Lâm Hà, Đam Rông, Di Linh, Bảo Lâm.
Trên cơ sở chuyển đổi từ diện tích cây lương thực, cây công nghiệp và vườn tạp, hình thành vùng rau sản xuất tập trung an toàn.
Bảo đảm truy xuất nguồn gốc và lựa chọn một số loại sản phẩm chủ lực có lợi thế sản xuất và khả năng liên kết phát triển thị trường.
Cũng như cung cấp cho hoạt động sơ chế chế biến.
Bên cạnh đó, triển khai nghiên cứu, chọn tạo sản xuất các giống rau mới trong nước đáp ứng yêu cầu sản xuất và thị trường.
Trước mắt, tỉnh tiếp tục lựa chọn, nhập khẩu, mua bản quyền các giống rau mới có năng suất, chất lượng cao.
Đẩy mạnh phát triển các sản phẩm OCOP và tiếp tục đẩy mạnh quảng bá, nâng cao thương hiệu của sản phẩm rau Lâm Đồng.